Còn tại Quảng Nam, do ảnh hưởng của cơn bão số 4 những ngày qua tại địa bàn huyện biên giới Tây Giang, tỉnh Quảng Nam đã gây ra sạt lở núi nghiêm trọng.
Hàng ngàn hộ đồng bào Cơ Tu trên tuyến biên giới Việt Lào đã bị chia cắt và cô lập.
Với nỗ lực của chính quyền, các lực lượng chức năng căng mình khắc phục, đến thời điểm này đã cơ bản thông xe bước 1 để tiếp cận hơn 6.000 bà con bị cô lập do sạt lở.
Tuyến đường DT 606, hàng trăm nghìn mét khối đất đá đổ xuống mặt đường tại km 29 + 800.
Vụ sạt lở gây chia cắt 4 xã vùng cao huyện Tây Giang.
Khiêng bộ người cấp cứu, cắt rừng về huyện, bất chấp nguy hiểm là hình ảnh thường thấy trong những ngày qua ở các xã giáp biên với Lào. Bây giờ thì phương tiện giao thông thì không đi qua lại được, là tuyến đường duy nhất.
Mà chúng tôi đi qua là phải đi qua tuyến đường tắt mà đi bộ qua và bây giờ thì rất khó khăn.
Bố chờ từ 4-5 tiếng rồi, đường không có may mục mục để đi đường tắt không được.
Bà con chờ có đường xe đi được mà lên xe, bị đau khớp mà không được lên dốc vì sợ nguy hiểm lắm.
Sau khi xảy ra sự cố sạt lở nghiêm trọng trên.
Huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam đã huy động hơn 20 phương tiện xe cơ giới cùng hàng chục nhân công để sớm thông đường.
Tuy nhiên, do khối lượng đất đá quá lớn, sạt lở liên tục, nên sau hơn 3 ngày bị cô lập, chia cắt.
Chiều ngày 2 tháng 10 mới chỉ có đi bộ và xe máy tạm thời lưu thông.
Chúng tôi cố gắng thông sớm nhất, bất kể ngày đêm, nhưng mà thời tiết là đang mưa nên nó rất là khó khăn. Bây giờ tại km.

Chúng tôi đã thông tạm thời bước 1 và tiếp tục cố gắng để thông tuyến đường trong thời gian sớm nhất để cho bà con phục vụ bà con đi lại.
Thời tiết ở miền núi Quảng Nam vẫn đang tiếp tục mưa.
Những đồi núi non nước vẫn luôn trực trở sạt lở.
Nguy cơ chia cắt vẫn còn hiển hiện với hàng nghìn bà con vùng cao.
Cắm biển cảnh báo sạt lở, lực lượng công an cơ sở tiếp tục ứng trực tại các vị trí sung yếu được coi là giải pháp.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại cho người dân vùng cao.